Tại trụ sở Bộ Quốc phòng, Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Việt Nam đã chủ trì lễ đón đoàn đại biểu quân sự cấp cao nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa do Thượng tướng Ngụy Phượng Hòa, Ủy viên Quốc vụ, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng làm trưởng đoàn, thăm chính thức Việt Nam từ ngày 27 đến ngày 29 tháng 5.
Sau lễ đón chính thức, hai bộ trưởng đã hội đàm, trao đổi về tình hình thế giới, khu vực, tình hình mỗi nước và quan hệ quốc phòng song phương.
Nổi bật là hoạt động tiếp xúc cấp cao và các chuyến thăm của lãnh đạo quân đội hai nước được thúc đẩy duy trì thường xuyên, mở rộng về nội dung và hình thức như đối thoại chiến lược quốc phòng, giao lưu sĩ quan trẻ, tuần tra liên hợp trên vịnh Bắc Bộ, giao lưu hữu nghị quốc phòng biên giới, hợp tác công tác đảng, công tác chính trị và hợp tác giữa các quân khu giáp biên giới Việt Trung.
Tại hội đàm, hai bộ trưởng khẳng định quan hệ hợp tác quốc phòng giữa Việt Nam Trung Quốc trong thời gian qua đã có sự phát triển, xứng đáng là trụ cột quan trọng của hợp tác toàn diện giữa hai đảng, hai nước, thể hiện được sự tin cậy chính trị cao.
Năm 2019 là năm bản lề mang tính đột phá trong quan hệ hai quân đội, hướng tới chào mừng 70 năm thiết lập quan hệ ngoại giao hai nước vào năm 2020.
Thời gian tới, hai bên tiếp tục thúc đẩy hợp tác quốc phòng trên các lĩnh vực quân y, hợp tác giữa các quân chủng hải quân, phòng không không quân, lực lượng bảo vệ biên giới, công nghiệp quốc phòng, gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Trong đó đặc biệt quan tâm tới chương trình giao lưu hữu nghị quốc phòng biên giới và quan hệ giữa các quân khu, biên phòng, hải quân, không quân Việt Nam với chiến khu miền Nam Trung Quốc.